Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào sáng ngày 19 tháng 11 tại khu vực chân dốc cầu Bạch Đằng.
Ngay trước trạm kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc địa phận xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh là một người tử vong.
Cụ thể, xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 15C 94490 do Nguyễn Văn Định, chú tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Đi theo hướng Hải Phòng sang Quảng Ninh. Khi đến trạm thu phí BOT cầu Bạch Đằng do mất lái.
Đã va chạm liên hoàn với ba xe ô tô. Hậu quả vụ tai nạn là một người phụ nữ sinh năm 1962, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội tử vong.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ban đầu xác định do xe ô tô đầu kéo mất lái dẫn đến tai nạn.